Thưa quý vị, chiều ngày 14 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Minh An, sinh năm 1990, trú tại thị trấn Giồng Trôm.
Huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, tối ngày 12 tháng 5 năm 2024, Nguyễn Minh An cùng nhóm bạn.
Đến nhậu tại tụ điểm hát nhạc ở ấp Quế Hòa Đông, xã Quế Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Tại đây, An xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người khác ở xã An Hóa, huyện Châu Thành.
Cho rằng những người này có lời lẽ xúc phạm mình, An về phòng trọ lấy gậy đoạn gỗ tròn.
Trở lại quán tìm nhóm người trên để đánh.
Lúc này chị NTHT sinh năm 1982 và anh NTT sinh năm 1981 cùng ngụ tại địa phương.
Điều khiển xe máy chạy ra. Nghĩ chị HT và anh TT là người xúc phạm mình.
An cầm gậy đánh nhiều cái vào đầu và người cả hai.
Hậu quả làm anh Tê tử vong, chị HT bị thương rất nặng.
Riêng An bỏ trở về phòng trọ.
Sau khi cơ quan công an mời làm việc, An đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định xử lý kỷ luật đối với bà Đặng Thị Hàn Ni.
Xóa tên khỏi danh sách luật sư Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định, Ban chủ nhiệm đoàn luật sư Tp Hcm quyết định áp dụng hình thức kỷ luật.
Đương nhiên xóa tên khỏi danh sách luật sư đoàn luật sư Tp Hcm đối với luật sư Đặng Thị Hàng Ni, sinh năm 1977.
Thẻ luật sư số 4368 luật sư do Liên đoàn Luật sư Việt Nam cấp ngày 11 tháng 11 năm 2015, quyết định xóa tên có hiệu lực kể từ ngày ký.
Trước đó ngày 11 tháng 4, đoàn luật sư Tp Hcm đã gửi công văn đến Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Đề nghị hỗ trợ xác minh thông tin về Đặng Thị Hàng Ni.
Bà Đặng Thị Hàng Ni bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Liên quan đến vụ việc trên, Trần Văn Sĩ cũng bị tuyên phạt 2 năm tù.
Hiện Tòa án Nhân dân tp Hcm đã ra quyết định thi hành án đối với bà Đặng Thị Hàng Ni.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tổ chức chương trình.
Hết sức có ý nghĩa và thiết thực mang tên Hành trình tình nguyện trao nhận yêu thương.
Chương trình gồm chuỗi hoạt động trao tặng cầu nông thôn và trao quà cho gia đình chính sách.
Trẻ em nghèo vươn lên trong học tập.
Nhằm chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 71 năm ngày truyền thống lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và đặc biệt hướng tới 50 năm giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, đồng thời cũng là 50 năm ngày truyền thống Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng cây cầu Bờ Đế.
Tại ấp Long Thạnh, xã Tân Long, thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Cầu Bờ Đế có thiết kế dài 12 m, rộng 3 m, có hai bên lan can cao gần 1 m.
Độ thông thuyền rộng 7 m, cao 1,8 m so với mực nước cao nhất.
Tải trọng 2 tấn đảm bảo cho xe dưới 16 chỗ lưu thông qua cầu.
Tổng kinh phí xây dựng gần 200 triệu đồng, nguồn kinh phí hỗ trợ từ đóng góp, ủng hộ của các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Cầu có ý nghĩa giúp người dân và các em học sinh thuận lợi, an toàn đi lại trong quá trình vận chuyển nông sản và tới trường.
Cũng trong hành trình, ban tổ chức cũng đã phối hợp với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Công an hai xã Tân Long và Long Bình.
Trao tặng 20 phần quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách và 60 phần quà cho các cháu học sinh nghèo tiểu học.
Động viên các cháu vươn lên trong học tập, tổng trị giá 80 triệu đồng.
Tuy phần quà giá trị không quá lớn, nhưng là nghĩa cử cao đẹp, truyền thống của đơn vị.
Liên tục từ hàng chục năm qua, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã có các chương trình tương tự chăm lo tới người dân nghèo.
Khó khăn trên khắp cả nước với tổng số tiền lên đến chục tỷ đồng.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, bệnh nhi nam 7 tuổi, nạn nhân trong nghi án.
Người chồng đâm vợ con rồi tự tử xảy ra tại thành phố Thủ Đức đang được bệnh viện cứu sống.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân có nhiều vết thương ở vùng mặt, cổ, bàn tay, niêm hồng nhạt.
Các bác sĩ lập tức hội chẩn toàn diện và tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân.
Với vết thương ở hai tay gây đứt gân, bác sĩ đã khâu nối gân cơ khép và gấp ngón một của tay trái.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân được chuyển đến khoa.
Chỉnh trực để được tiếp tục theo dõi sát sao.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin, sáng ngày 13 tháng 5.
Người dân nghe tiếng động mạnh ở sảnh chung cư thuộc khu đô thị Sa La, thành phố Thủ Đức.
Phát hiện một người đàn ông tử vong nghi rơi lầu.
Tại nơi ở của người này, cơ quan chức năng phát hiện con gái nhỏ 3 tuổi tử vong.
Người vợ và con trai 7 tuổi bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Nhìn lại những vụ ngộ độc xảy ra liên tiếp trong thời gian qua.
Tại một số.
Tỉnh thành thì cho thấy một thực tế là vẫn còn nhiều khoảng trống.
Trong kiểm soát mối nguy ngộ độc thực phẩm.
Ở nhiều vụ ngộ độc, cơ quan chuyên môn chỉ có thể xác định được tác nhân gây ngộ độc.
Là loại vi khuẩn nào, chứ không xác định được thức ăn nguyên nhân gây ngộ độc.
Điều này thì kéo theo những khó khăn trong việc xử lý.
Cũng như là khó đưa ra những biện pháp hữu hiệu để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm.
Quán cơm gà Trâm Anh ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Nơi mà cách đây 2 tháng từng xảy ra vụ ngộ độc.
Khiến gần 370 người phải nhập viện.
Kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang đối với các mẫu bệnh phẩm.
Mẫu thực phẩm, mẫu bàn tay người làm tại quán, mẫu nước cho thấy.
Khuẩn Salmonella là một trong những tác nhân gây ra vụ ngộ độc này.
Tuy nhiên, cơ quan chuyên môn chỉ có thể xác định các vi khuẩn tác nhân gây ngộ độc.
Chứ không thể xác định thức ăn nguyên nhân.
Bởi một đĩa cơm gà đưa đến người tiêu dùng gồm nhiều thành phần.
Ngoài cơm gà còn có sốt, rau, dưa, vân vân.
Việc xác định thành phần nào trong đĩa cơm gây ra ngộ độc trở nên khó khăn.
Bởi quán Trâm Anh không lưu mẫu thức ăn như quy định.
Quán cơm gà Trâm Anh hoạt động hàng chục năm nay.
Lẽ đương nhiên biết rõ quy định về việc lưu mẫu thực phẩm.
Song lại bỏ qua khiến cho đến lúc này.
Việc truy tìm thức ăn nguyên nhân gây ngộ độc trở nên khó khăn.
Điều này kéo theo thực tế là người tiêu dùng hoang mang, trở nên e dè đối với thịt gà.
Trong khi đó lại không biết chính xác thức ăn nào gây ngộ độc để có cách phòng ngừa. Chứ mình đâu có biết đâu mình lường. Thì thấy thì chỉ biết mua gì là ăn vậy thôi, nhưng mà chỉ dùng qua cặp mắt mình thì đâu có cái gì đâu mình thử để mình biết.
Ngay cả quán ăn quy mô lớn, việc kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn còn nhiều lỏng lẻo.
Nên cũng dễ hiểu những điểm bán thức ăn đường phố yêu cầu lưu mẫu thực phẩm càng là chuyện không ai để tâm.
Đây chính là lý do khiến cho cơ quan chức năng gặp khó khăn khi xác định thức ăn nguyên nhân gây ngộ độc.
Chúng ta không lấy được cái mẫu mà.
Thực phẩm chính người bệnh đã ăn, cái ca bệnh đã sử dụng, mà chủ yếu là lấy được các cái mẫu nguyên liệu.
Thế cho nên là trong một số cái vụ ngộ độc thực phẩm thì chúng ta không xác định được.
Chúng ta chỉ xác định được tác nhân nào mà chúng ta không xác định được cái nguồn thức ăn nào đã gây ra.
4 tháng đầu năm nay, cả nước xảy ra 24 vụ ngộ độc với không dưới 800 người bị ngộ độc.
Thời tiết nắng nóng là yếu tố khách quan làm gia tăng ngộ độc thực phẩm.
Nhưng nguyên nhân chính vẫn là những hạn chế trong kiểm soát mối nguy ngộ độc thực phẩm.
Nhiều cơ sở bỏ ngỏ truy xuất nguyên liệu đầu vào.
Trong khi ở đầu ra đưa thức ăn đến người tiêu dùng thì lại bỏ qua khâu lưu mẫu.
Cho đến khi xảy ra ngộ độc thì ngay cả cơ quan chức năng cũng khó đưa ra khuyến cáo.
Cũng như những biện pháp chấn chỉnh kịp thời đối với những cơ sở kinh doanh thực phẩm tương tự.
Thưa quý vị khán giả, thời gian gần đây, mạng xã hội xuất hiện nhiều tin đồn xuyên tạc sự thật.
Gây tác hại đến công chúng tiếp nhận thông tin.
Thực chất thì những thông tin này không có gì mới, vẫn chỉ là bình cũ, rượu mới.
Chiêu trò của các thế lực thù địch.
Thời đại công nghệ 4.0 phát triển với sự phổ biến của nhiều mạng xã hội đã đặt ra những thách thức mới.
Đòi hỏi báo chí cách mạng Việt Nam cần tiếp tục nỗ lực vượt qua.
Để bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, lợi ích quốc gia, dân tộc.
Các nền tảng của công nghệ số đang được các thế lực thù địch chống phá.
Lợi dụng nhằm tuyên truyền những tư tưởng cực đoan, những hình.
Không chính xác về chủ quyền quốc gia, dân tộc với thủ đoạn đa dạng, tinh vi.
Những thông tin xấu độc xuất hiện hàng ngày, hàng giờ.
Được các thế lực thù địch, cơ hội chính trị nhào nặn.
Gắn với những vụ án tham nhũng đang được dư luận quan tâm.
Kết hợp với những phương thức truyền thông mới hiện đại, nhất là ứng dụng công nghệ AI.
Chiêu trò mới này tạo cảm giác cho người đọc, người xem dễ phân tâm.
Lung lạc giữa đúng, sai, thật, giả.
Vì thế, với các chiêu trò mới của các phần tử phản động, cơ hội chính trị.
Làm cho các dạng tin đồn được lan truyền, nhân bản rất nhanh.
Tạo tâm lý đám đông a dua vào những sự kiện vốn không có thật trên mạng.
Internet hay mạng xã hội mang lại nhiều lợi ích tích cực cho cuộc sống của chúng ta.
Như là kênh thông tin tuyên truyền chủ trương, đường lối quy định của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Đưa thông tin về tình hình kinh tế xã hội của đất nước đến với nhân dân một cách nhanh chóng, chính xác.
Bên cạnh những cái lợi ích tích cực, mạng xã hội vẫn còn tồn tại những cái tiêu cực ảnh hưởng đến người sử dụng.
Thời gian gần đây, sau các vụ án tham nhũng được đưa ra xét xử nghiêm minh.
Các thế lực thù địch phản động trong tập trung chống phá, xuyên tạc nền tảng tư tưởng đạo đức của Đảng.
Chính là nhằm phủ nhận cái chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Bản chất cách mạng và truyền thống vẻ vang của Đảng ta.
Mạng xã hội được ví như con dao hai lưỡi.
Bên cạnh những thông tin bổ ích có giá trị với xã hội.
Thì nội dung xấu độc trên mạng xã hội có tác động tiêu cực đến tình hình tư tưởng, dư luận xã hội.
Do vậy, mỗi cán bộ đảng viên và người dân cần nâng cao nhận thức về tính nguy hiểm.
Hậu quả tác hại và những diễn biến mới về phương thức, thủ đoạn của các thế lực thù địch phản động.
Luôn tin tưởng và tự hào về những kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực của Đảng, Nhà nước.
Từ đó nâng cao sức đề kháng và cảnh giác trước các chiêu thức, thủ đoạn mới ngày càng tinh vi.
Phức tạp để thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình, nhất là trên môi trường mạng xã hội của các phần tử xấu.
Trước tình hình đó, các cơ quan báo chí cần gia tăng công tác tuyên truyền chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Nhanh chóng trong việc kiểm soát nội dung, phản hồi các thông tin xấu độc và kịp thời ngăn chặn.
Tạo luồng thông tin chính thống, đáng tin cậy.
Đồng thời xây dựng những chuyên mục phản bác luận điệu xuyên tạc.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng với các tác phẩm có chiều sâu.
Cũng như có tính thời sự, đáp ứng được nhu cầu thông tin của nhân dân.
Dùng thông tin chính thống để phủ định các tin đồn, tin giả.
Tôi rất đồng tình với cái phát biểu của Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Tại hội nghị báo chí toàn quốc 15 tháng 3 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó thì Bộ trưởng có cho rằng là không gian mạng là trận địa chính, trận chiến chính, quyết định thắng thua.
Cho nên báo chí thì cần một cái không gian rộng hơn để đưa tin ai, cái gì, khi nào và ở đâu.
Do đó thì có lẽ đã đến lúc là các cơ quan chức năng cần sớm xây dựng cái chiến lược thông tin mới.
Tôi nhấn mạnh là cái chiến lược thông tin mới.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước trong tình hình hiện nay.
Làm sao mục tiêu cuối cùng là báo chí chúng ta phải chủ động cung cấp thông tin.
Những vấn đề mà dư luận quan tâm, chúng ta phải đưa tin sớm, đưa tin trước.
Hệ lụy, tác động từ các dạng tin đồn đã, đang gây hậu quả xấu, tác động đến tâm trạng, tư tưởng, an ninh tư tưởng trên không gian mạng.
Do đó, cần phải có chế tài đủ mạnh, đủ nghiêm để xử lý các đối tượng.
Vi phạm. Việc các đối tượng mà thực hiện cái hành vi có dấu hiệu của cái việc mà lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Tại đăng các bài viết nói xấu xuyên tạc các bản án, làm nên ảnh hưởng sự thật khách quan của vụ án.
Hoặc là làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền phổ biến cái thông tin tài liệu vật phẩm bị đặt xuyên tạc.
Bôi nhọ Đảng và nhà nước, đó, phỉ báng chính quyền nhân dân và các cơ quan tư pháp.
Làm giảm đi cái sự uy tín của Đảng và nhà nước.
Chia rẽ cái tính đoàn kết của dân tộc, của người dân.
Làm giảm sút đi cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Thì cái hành vi này có nguy cơ đối diện với các quy định tại Bộ luật Hình sự.
Cụ thể đối với các tội như là tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự hiện hành.
Thì với cái khung hình phạt đối với cái tội này thì từ 6 tháng cho đến 7 năm.
Có thể cũng xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự đối với cái tội là tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo quy định tại điều 117 Bộ luật Hình sự hiện hành.
Đối với cái tội này thì cái người có cái hành vi vi phạm có nguy cơ đối diện với.
Cái khung hình phạt là từ 5 năm cho đến 20 năm tù.
Mỗi người dân, đặc biệt là giới trẻ, cần tự trang bị cho mình một số kiến thức cần thiết để bảo vệ chính mình khỏi những nguy cơ từ trên mạng.
Như là không tin ngay vào tất cả mọi thứ mà mình thấy trên mạng.
Không hùa theo hiệu ứng tâm lý đám đông.
Hành động có trách nhiệm trên không gian mạng là cách hữu hiệu mà mọi cá nhân, tổ chức có thể bảo vệ mình.
Bảo vệ những người xung quanh và góp phần xây dựng một xã hội văn minh, tuân thủ pháp luật.
Chúng ta cần phải chủ động tự giác lan tỏa những thông tin tích cực, thông tin được kiểm chứng cho trên mạng xã hội và cho cả người thân gia đình mình.
Đồng thời là báo cáo kịp thời với các cơ quan có thẩm quyền để xử lý thông tin xấu độc nghiêm trọng.
Đó chính là những hành động có trách nhiệm trên mạng xã hội.
Với thế và lực mới của đất nước hiện nay, với sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo tài tình, sáng suốt của Đảng, chúng ta sẽ tận dụng, phát huy được thuận lợi.
Tranh thủ được thời cơ, vượt qua khó khăn, thách thức, khắc phục nguy cơ, thực hiện thắng lợi mục tiêu theo con đường đã chọn.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng sáng tạo vào thực tiễn, thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới đất nước.
Đó là câu trả lời rõ ràng, đanh thép của chúng ta.
Đó là vũ khí sắc bén để làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, cơ hội chính trị.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin Nhịp sống 24/7.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, cảnh sát Tây Ban Nha thông báo đã triệt phá một mạng lưới phân phối methamphetamine lớn của băng đảng Mexico.
Đây là vụ tịch thu ma túy đá lớn nhất từng được thực hiện ở nước này và là vụ lớn thứ hai ở châu Âu từ trước cho đến nay.
Và theo cảnh sát, 5 vụ bắt giữ đã được thực hiện.
Trong đó có một công dân Mexico mà cảnh sát xác định là thủ lĩnh của nhóm có liên hệ với băng đảng Sinaloa cùng ba người Tây Ban Nha và một người Romania.
Cảnh sát Tây Ban Nha cũng cho hay là nhóm này cất giữ các lô hàng ma túy đá nhập lậu để đưa sang các nước châu Âu khác.
Băng đảng Sinaloa là một trong những nhóm tội phạm lâu đời nhất, lớn nhất.
Và bạo lực nhất Mexico.
Ảnh hưởng của những đối tượng này vẫn rất mạnh mẽ bất chấp việc người sáng lập và con trai ông ta đã bị bỏ tù ở Mỹ.
Ngày hôm nay, Triều Tiên cảnh báo Hàn Quốc và Mỹ có thể đối mặt với hậu quả thảm khốc nếu hai nước này tiến hành cuộc tập trận chung thường niên lá chắn tự do Ulchi UFS vào tháng 8 tới.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, UFS là một cuộc diễn tập tấn công hạt nhân chống Bình Nhưỡng, trong đó sử dụng các thiết bị quân sự hiện đại.
Bao gồm cả tài sản chiến lược hạt nhân.
Trước đó, Triều Tiên lên án cuộc tập trận chung trên không của Hàn Quốc và Mỹ ngày 16 tháng 5 có sự tham gia của các máy bay chiến đấu tàng hình.
Trong khi Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết các cuộc tập trận chung mang tính chất phòng thủ và nhằm ngăn chặn chiến tranh.
Trong một diễn biến liên quan, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo chưa xác định ra vùng biển phía đông của nước này vào ngày 17 tháng 5.
Căng thẳng giữa Hàn Quốc và Triều Tiên chưa có dấu hiệu hạ nhiệt trong thời gian qua.
Khi hai bên đều có các động thái của phía còn lại là hành vi khiêu khích.
Bộ Ngoại giao Nga đã triệu tập đại diện Đại sứ quán Anh và đưa ra lời phản đối liên quan đến quyết định không thân thiện của nước này vào ngày 8 tháng 5 đối với tùy viên quốc phòng Đại sứ quán Nga ở London.
Để đáp trả hành động trên, thì phía Nga đã quyết định trục xuất tùy viên quốc phòng tại Đại sứ quán Anh ở Moscow, Adrian Cockhill.
Và được yêu cầu rời khỏi lãnh thổ Nga trong vòng một tuần.
Bộ Ngoại giao Nga cũng nhấn mạnh phản ứng của Moscow đối với các hành động chống Nga của Anh hôm 8 tháng 5 vừa qua.
Không chỉ giới hạn ở quyết định trục xuất này, mà Nga còn coi động thái không thân thiện của London là một hành động có động cơ chính trị mang tính chất bài Nga rõ ràng.
Gây thiệt hại không thể khắc phục cho quan hệ song phương.
Quan hệ Nga-Anh trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết trong những tháng gần đây.
Anh đã áp đặt một số biện pháp trừng phạt đối với các công ty và cá nhân Nga.
Kể từ khi Moscow mở chiến dịch quân sự tại Ukraine hồi tháng 2 năm 2022.
Và Bộ trưởng Nội vụ Anh khẳng định chính phủ Anh sẽ không chùn bước trong nỗ lực hỗ trợ Kiev.
Ngày 16 tháng 5 theo giờ địa phương, Hạ viện Mỹ đã bỏ phiếu thông qua dự luật ủng hộ hỗ trợ an ninh Israel ISASA.
Nhằm buộc chính quyền Tổng thống Biden phải gửi vũ khí cho Israel mà không trì hoãn.
Dự luật về chuyển giao vũ khí cho Israel đã được Hạ viện Mỹ thông qua với tỷ lệ ủng hộ là
Khi hầu hết nghị sĩ Đảng Cộng Hòa tại Hạ viện cho rằng Mỹ không nên trì hoãn hỗ trợ đồng minh trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, dự luật được dự báo không thể thành luật khi nó khó qua cửa ải Thượng viện.
Và Tổng thống Biden tuyên bố sẵn sàng dùng quyền phủ quyết.
Hiện chính quyền Mỹ đang chỉ hoãn chuyển giao một lô hàng bom loại nặng gần 1 tấn và gần 250 kg.
Cũng như là một số loại vũ khí khác nhằm gây áp lực lên Israel phải cân nhắc kỹ hơn.
Và có phương án an toàn cho dân thường khi đổ bộ vào khu vực Rafah.
Rafah, miền nam dải Gaza.
Liên Hợp Quốc vừa công bố báo cáo tình hình và triển vọng kinh tế thế giới.
Trong đó đưa ra đánh giá lạc quan thận trọng về triển vọng kinh tế toàn cầu trong năm nay.
Đây là bản báo cáo cập nhật tới giữa năm của báo cáo tình hình và triển vọng kinh tế thế giới công bố hồi tháng 1 năm 2024.
Bản cập nhật này cho rằng triển vọng kinh tế toàn cầu đã được cải thiện so với dự báo trước đây.
Các nền kinh tế lớn đã tránh được suy thoái nghiêm trọng dù vẫn đối mặt với một số thách thức.
Hầu hết các nền kinh tế lớn đã nỗ lực giảm lạm phát mà không khiến tỷ lệ thất nghiệp gia tăng và dẫn tới suy thoái.
Theo báo cáo mới của Liên Hợp Quốc, kinh tế toàn cầu được dự báo sẽ tăng trưởng 2,7% trong năm 2024 và 2,8% trong năm 2025.
Tăng nhẹ so với dự báo hồi đầu năm.
Liên Hợp Quốc nâng dự báo kinh tế thế giới nhờ triển vọng kinh tế lạc quan hơn tại Mỹ.
Quốc gia có thể đạt mức tăng trưởng 2,3% trong năm nay, và một số nền kinh tế mới nổi hàng đầu như Brazil, Ấn Độ và Nga.
Kinh tế Trung Quốc được dự báo sẽ tăng trưởng 4,8% trong năm 2024, tăng nhẹ so với mức 4,7% trong dự báo hồi tháng Giêng.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc đã hạ mức dự báo tăng trưởng kinh tế tại Liên minh châu Âu EU từ 1,2% xuống còn 1%.
Liên Hợp Quốc dự báo các nền kinh tế ở khu vực Đông Á nói chung sẽ đạt mức tăng trưởng 4,6% trong năm 2024 và 4,5% trong năm 2025.
Không thay đổi so với dự báo hồi tháng 1. Trong phần tin tiếp theo, thống nhất sử dụng tài khoản VNeID, truy cập dịch vụ công trực tuyến. Những ngày

Thanh toán tiền mặt, gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp. Thời gian gần đây, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã nhận được phản ánh về việc một số đơn vị đăng kiểm.
Xe cơ giới trên địa bàn tp hcm chỉ nhận thanh toán bằng tiền mặt.
Hiện nay, nhiều người dân, doanh nghiệp đã chuyển sang sử dụng thanh toán điện tử.
Do đó yêu cầu đóng phí tiền mặt gây bất tiện cho người dân, doanh nghiệp.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị đăng kiểm trên toàn quốc.
Nhất là các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Triển khai ngay việc tiếp nhận thanh toán bằng các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt khác.
Sau khi nhận được thông tin chỉ đạo của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các trung tâm đăng kiểm đã mở ngay tài khoản ngân hàng riêng để tiếp nhận đối với các khách hàng.
Có nhu cầu thanh toán bằng chuyển khoản.
Thời tiết dễ chịu, con người thân thiện và là vùng kinh tế năng động nhất cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi được nhiều người lựa chọn sinh sống nhất Việt Nam.
Chương trình quản trị do Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam khởi xướng từ năm 2000.
Đánh giá trải nghiệm và sự hài lòng của người dân đối với hiệu quả hoạt động của chính phủ.
Ở cấp trung ương và địa phương.
Trong quản trị, hành chính công và cung cấp dịch vụ công PEPI đã xếp hạng thành phố Hồ Chí Minh.
Là địa phương được nhiều người lựa chọn làm nơi sinh sống nhất.
Cũng có nghĩa là thành phố đáng sống nhất Việt Nam.
Đã từ lâu, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những nơi hội tụ cư dân lớn nhất cả nước.
Là trung tâm kinh tế trọng điểm phía Nam và thu hút nhiều thế hệ dân cư từ mọi miền đất nước.
Một số lý do chủ yếu khiến người dân muốn di cư đến thành phố là nhiều cơ hội nghề nghiệp.
Dịch vụ công tốt hơn và ít thiên tai hơn.
Dân số dự báo đến năm 2010 của thành phố khoảng 5 triệu người.
Nhưng con số này đã vượt quá 9 triệu người vào cuối năm 2022.
Theo đồ án quy hoạch tổng thể tp hcm đến năm hai nghìn ba mươi.
ước tính dân số sẽ vượt mười sáu tám triệu người
6,8 triệu người. Tại ga Sài Gòn, Tổng công ty.
Đường sắt Việt Nam đã ra mắt đoàn tàu chất lượng cao SE 21/22 Sài Gòn - Đà Nẵng.
Được kỳ vọng sẽ trở thành sản phẩm du lịch nổi bật đối với du khách trong dịp hè.
Tàu se 21 22 là một sản phẩm mới với nhiều tiện ích và thẩm mỹ vượt trội.
Được ngành đường sắt đưa vào khai thác phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Để tạo điểm nhấn nhận diện, vỏ các toa tàu đều được sơn mới, màu trắng xám và xanh.
Nội thất toa xe được thay mới hoàn toàn, mang đến sự hiện đại sang trọng.
Ngoài các toa xe 4 giường, trên tàu còn bố trí một toa xe có ba khoang VIP.
Có hai chỗ ghế sofa phù hợp với hành khách muốn có không gian riêng tư.
Tòa xe giường nằm thiết kế sang trọng, ấm cúng.
Mỗi giường bố trí một đèn đọc sách, tích hợp sạc điện thoại bằng cổng USB.
Và được trang bị nệm, chăn, ga, gối, rèm cửa mới hoàn toàn.
Các cửa trên toa xe đều được gắn thêm thiết bị tự động cố định.
Để giảm âm thanh rung lắc trong quá trình tàu chạy. Chú lên đây chú thấy quá tốt, từ ngoài kia vô đây coi như là hướng dẫn viên đồ đầy đủ hết, nói tận tình chỉ cho mình có gì đó thì họ chỉ còn đến.
Đối với toa xe phục vụ ăn uống được thiết kế lắp đặt lại nội thất.
Và được đặt tại vị trí giữa đoàn tàu để thuận tiện cho hành khách hai đầu.
Có thể giảm bớt thời gian di chuyển.
Việc này cũng tạo không gian giao lưu kết nối và sinh hoạt chung cho hành khách đi tàu.
Bên cạnh đó, việc cung cấp thực đơn phong phú.
Với các món Á Âu còn tăng trải nghiệm lựa chọn cho hành khách trên tàu.
Trên đoàn tàu se 21 22, ngành đường sắt cũng thực hiện việc nâng cấp.
Cải tạo mở rộng nhà vệ sinh.
Khu vực bồn rửa trên tàu được thay mới tạo cảm giác sạch sẽ cho hành khách.
Hai đầu toa xe đều được trang bị màn hình led.
Với các tính năng giải trí, tích hợp các thông tin đường sắt.
Ngoài ra, ngành đường sắt lần đầu tiên đưa loại ghế có thể xoay 180 độ.
Vào khai thác phục vụ hành khách.
Vì vậy khách có thể thoải mái tự điều chỉnh hướng ngồi cho phù hợp.
Và chú cũng hên cái là chú được trải nghiệm cái toa mà cải tiến này, nó rất là tiện ích. Ví dụ như mỗi một gia đình mà đi 6 người thì có thể ngồi cùng với nhau và cũng có một cái không gian riêng. Có sự thay đổi như là có thể là vượt bậc. Cũng nên cố gắng là mỗi ngày mình tức là cố gắng duy trì và làm sao cho nó tốt hơn, là chú nghĩ ngành đường sắt là phát triển. Bởi vì cái tâm lý mọi người là khi.
Khi mà đi thì người ta thấy cảm thấy thoải mái, như chú cũng vậy thôi, hôm nay chú trải nghiệm nhưng mà chú biết là chú cũng rất là thoải mái.
Và khi lên một cái không gian như thế này thấy có cái sự cải tiến thì tôi thấy là tuyệt vời.
Ngoài những cái toa xe bình thường, những đoàn tàu khác.
Thì đoàn tàu này có những cái trang thiết bị mới hơn, hiện đại hơn.
Ngoài ra thì có hai toa, toa ghế ngồi xoay 180 độ và toa giường nằm.
Khoang hai giường VIP để tạo những không gian riêng cho các gia đình.
Hành khách muốn sử dụng dịch vụ và tạo cho những hành khách có cảm giác say tàu.
Không còn có cảm giác đó nữa.
Cái thứ hai là cảm nhận của tôi thì hành khách rất vui vẻ, hào hứng được trải nghiệm đoàn tàu mới này.
Việc ra mắt đoàn tàu se 21 22 là một trong những sản phẩm mới nằm trong chuỗi sản phẩm dịch vụ.
Mà ngành đường sắt đã, đang và sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Nhằm đem đến cho hành khách những trải nghiệm thú vị.
Trên các hành trình của đường sắt Việt Nam.
Góp phần kết nối du lịch, phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa vùng miền.
Giải thưởng du lịch thế giới World Travel Award 2024 vừa công bố những đề cử quan trọng.
Việt Nam tiếp tục khẳng định sức hút mạnh mẽ khi nhận về 63 đề cử trong các hạng mục.
Khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Năm nay, Việt Nam tự hào được đề cử tại nhiều hạng mục quan trọng.
Tại mùa giải của giải thưởng du lịch thế giới.
Trong đó, các hạng mục như điểm đến du lịch biển hàng đầu châu Á.
Điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á, điểm đến thiên nhiên hàng đầu châu Á.
Và nhiều hạng mục khác đều có sự góp mặt của Việt Nam.
Năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh nhận cùng lúc hai giải thưởng.
Điểm đến du lịch kinh doanh hàng đầu châu Á và là điểm đến lễ hội, sự kiện hàng đầu châu Á.
Ngoài ra, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam cũng được đề cử cho hạng mục.
Cơ quan quản lý du lịch hàng đầu châu Á.
Nhiều điểm du lịch nổi tiếng của Việt Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Hội An, Huế, Đà Nẵng, Phú Quốc.
Và nhiều địa phương khác cũng được vinh danh ở các hạng mục khác nhau.
Đây là năm thứ năm liên tiếp Việt Nam được đề cử điểm đến hàng đầu châu Á.
Việc được đề cử nhiều giải thưởng danh giá này là minh chứng cho những nỗ lực.
Của ngành du lịch Việt Nam trong việc phát triển sản phẩm du lịch chất lượng.
Đa dạng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách quốc tế.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc triển khai dự án thực hiện thí điểm cải thiện giao thông đường Thái Văn Lung.
Quận 1 thành phố đi bộ như phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Theo đó, khoảng 400 m đường Thái Văn Lung, đoạn từ đường Lý Tự Trọng.
Đến đường Nguyễn Siêu sẽ được lát đá granite.
Cải tạo bề rộng mặt đường, cải tạo bề rộng vỉa hè, tăng diện tích cho người đi bộ.
Ngoài ra, phần mặt đường và khu vực vỉa hè được lát đá granite này.
Sẽ cải tạo thêm mỗi bên 5 mét, tăng không gian cho người đi bộ.
Lòng đường được điều chỉnh từ 8 m xuống còn 5 m, tổ chức giao thông hỗn hợp.
Ngoài ra, sau khi cải tạo bề rộng mặt đường, bề rộng vỉa hè.
Nơi bố trí các vị trí dừng đón trả khách, tuyến đường sẽ lắp đặt biển báo hiệu đường bộ.
bản thông tin điện tử, trồng mới và cải tạo hệ thống cây xanh, sửa chữa.
Thay thế hệ thống chiếu sáng hiện hữu.
Bên cạnh đó, tuyến đường còn được sắp xếp bố trí điểm kinh doanh buôn bán.
Các công trình phụ trợ, công trình tiện ích, cải tạo không gian cho người đi bộ.
Không gian sinh hoạt cộng đồng cho người dân và du khách.
Sở Giao thông Vận tải dự kiến các ngày trong tuần giữ nguyên phương án tổ chức giao thông.
Trên đường Thái Văn Luân như hiện nay.
Riêng thứ Bảy và Chủ nhật, tuyến sẽ chuyển thành phố đi bộ trong thời gian từ 19 giờ đến 23 giờ.
Thưa quý vị, điện, đường, trường, trạm.
Bốn yếu tố hàng đầu để đảm bảo hoạt động của các đảo trong quần đảo Trường Sa.
Cách xa hàng trăm hải lý, việc đưa điện lưới quốc gia ra đến quần đảo Trường Sa là điều dường như không thể.
Do đó, nguồn điện phục vụ rèn luyện sinh hoạt tại đảo chủ yếu là nguồn năng lượng sạch.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Đây là hệ thống điện bằng năng lượng sạch tại đảo Đá Tây A.
Hệ thống này bao gồm điện gió và điện mặt trời.
Được đầu tư thay mới vào năm 2017, sau 7 năm hoạt động.
Hệ thống này đang được tổ công tác của Điện lực Trường Sa kiểm tra lại tình trạng vận hành.
Do ảnh hưởng của nước biển và hơi mặn từ biển.
Nên các quạt gió hay tấm pin năng lượng mặt trời sẽ bị hao mòn theo thời gian.
Do đó cần phải có yêu cầu cao trong việc quản lý cũng như bảo dưỡng.
Nó có biến động theo từng tháng.
Số liệu gần đây nhất là tháng 3.
Thì bây giờ là tháng 4, tháng 5 này là chúng tôi ra kiểm tra lại.
Xem nó có hư hỏng gì phát sinh hay không.
Để mà chúng tôi là xử lý kịp thời.
Cử cái đoàn tiếp theo ra xử lý kịp thời luôn.
Mục tiêu thứ hai của tổ công tác là khảo sát để cải tạo và nâng cấp hệ thống điện.
Qua kiểm tra, một số ắc quy, thiết bị đã bị hư hỏng.
Không còn khả năng tích điện lưu trữ.
Sẽ được đưa vào kế hoạch để sớm bố trí vốn và nhân lực khắc phục, thay mới.
Đặc biệt, qua đợt khảo sát, kiểm tra này,
Một số ứng dụng công nghệ mới cũng sẽ được xem xét.
Ứng dụng phù hợp theo điều kiện, nguồn lực thực tế.
Đã trải qua 3 đợt cải tạo nâng cấp.
Thì cơ bản là đáp ứng.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây nó cũng hư hỏng thêm.
Và cái nhu cầu của các người dân và chiến sĩ trên đảo.
Càng ngày càng nhu cầu càng lớn.
Do đó mà chúng tôi phải đáp ứng.
Do vậy mà chúng tôi sẽ đổi mới công nghệ.
Và nâng thêm cái lượng ắc quy lưu trữ.
Ngoài đảo Đá Tây A, đảo Đá Đông B.
Đảo Trường Sa lớn cũng được đoàn khảo sát, kiểm tra.
Nắm lại tình hình hoạt động của các thiết bị.
Hiện, các điểm đảo đều có hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Để thực hiện việc cải tạo nâng cấp một cách triệt để.
Trước đó, ngành điện đã triển khai thí điểm hệ thống nạp xả mới.
Trên ắc quy tại ba điểm đảo.
Riêng trong năm 2024 này.
Thì chúng tôi sẽ cải tạo cái mô hình là 1/3 cái số điểm đảo.
Và ngoài ra là chúng tôi tăng cường sửa chữa các cái thiết bị.
Để mà đảm bảo là tất cả các điểm đảo là cái cấp điện được là liên tục 24/24.
Từ năm 2017 đến nay, sau khi khôi phục và cải tạo lại hệ thống điện bằng năng lượng mặt trời.
Đời sống của người dân và chiến sĩ trên các đảo đã được cải thiện rõ rệt hơn trước.
Nhờ có nguồn điện cung cấp ổn định lâu dài, từ 2 năm trở lại đây.
Nhiều đảo đã có thể sử dụng tủ cấp đông trữ thực phẩm tươi trong nhiều ngày.